Theo thống kê Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn, từ đầu năm đến nay, bệnh viện đã tiếp nhận khoảng 400 bệnh nhân.
Đều là các trường hợp đi lao động vượt biên trái phép ở Trung Quốc, bị bắt giữ và trả về qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Trong đó khi tiếp nhận có nhiều bệnh nhân mắc các bệnh lý nguy hiểm do không được chữa trị kịp thời ở Trung Quốc vì thiếu giấy tờ tùy thân.
Qua một thời gian lao động tại các tỉnh Quảng Đông, Quảng Tây, thay vì đồng tiền kiếm được.
Anh Nguyễn Văn Long, quê ở Thanh Hóa, mới đến được 10 ngày thì bị chính quyền Trung Quốc bắt và giam giữ 7 tháng.
Sau đó mắc bệnh tê phù do thiếu vitamin B1 và cuối cùng là teo cơ, liệt hai chân tạm thời.

Khi tiếp nhận, chúng tôi có cái phiếu thông tin của bệnh nhân.
Sau khi bệnh nhân tự khai thì thời gian mà bệnh nhân ở bên Trung Quốc thường là thấp nhất là 4 tháng mà dài nhất là 6 tháng.
Quản ở bên Trung Quốc do chế độ dinh dưỡng của bên Trung Quốc là rất là thấp.
Chỉ ăn cháo và rau thôi, do vậy là cái dinh dưỡng.
Ngoài các nhóm bệnh liên quan đến thiếu hụt dinh dưỡng.
Những người vượt biên trái phép trở về còn mắc những bệnh mãn tính khác như cao huyết áp, tiểu đường, dạ dày, ruột thừa cấp.
Hay thậm chí vỡ nhân ung thư mà do không có giấy tờ tùy thân và giấy phép lao động hợp pháp.
Những người này không thể có khả năng tiếp cận với sự chăm sóc y tế kịp thời trong suốt khoảng thời gian từ 4.

kể cả về thể chất cũng như là tính thần
Cả về thể chất cũng như là tinh thần. Cho nên chính vì thế nên rất nhiều trường hợp khi về đây có các cái biểu hiện rối loạn về tâm lý.
Đặc biệt có những trường hợp nặng là còn có các cái triệu chứng về rối loạn tâm thần.
Ngoài việc chăm sóc bệnh lý về thân thể thì.
Viện Đa khoa cũng mở khám điều trị và chăm sóc ổn định tinh thần tâm lý cho người vượt biên trái phép.
Đến nay, sức khỏe của các bệnh nhân được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã dần ổn định.
Cùng với đó, công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 từ các bệnh nhân này cũng được thực hiện theo quy định.
Người dân cần tuyệt đối không xuất cảnh trái phép đi lao động tại nước ngoài để tránh những tình huống tiền mất tật mang.
Cùng với đó, cơ quan chức năng cũng cần có những giải pháp bảo đảm an ninh khu vực xuất nhập cảnh.
Trật tự khu vực biên giới, hạn chế đến mức tối đa tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.